Tài gai góc này làm tiền đề cho sự nghiệp văn chương của mình. Đi qua cuộc chiến tranh chống Mỹ, nhà văn Lê Minh Khuê dường như đã chọn cho mình cách sống cân bằng và thư thái.
Có lẽ vì thế mà những chuyện ngắn của bà như Những ngôi sao xa xôi, Cao điểm mùa hạ hay Nhiệt đới gió mùa đều gần gũi, chân thực và có sức lôi cuốn người đọc cho đến tận ngày hôm nay.

Năm 1965, khi vừa tuổi trăng tròn, Lê Minh Khuê tham gia lực lượng thanh niên xung phong chống Mỹ.
2 năm sau, bà bắt đầu viết những bài báo đầu tiên.
Nhưng phải đến năm 1969, chặng đường văn chương sáng tác của Lê Minh Khuê mới thực sự bắt đầu.
Vào thời điểm trước và sau cuộc chiến, những chuyện ngắn của Lê Minh Khuê đều bị tác động bởi chiến tranh và sự xâm lăng.
Các tác phẩm thường khai thác đề tài tình yêu và sự đói nghèo, lòng tham và sự ngờ vực, cùng hậu quả của cuộc chiến tranh để lại cho những ai may mắn còn sống.
Điều đó được thể hiện rõ qua nhiều tác phẩm như Những ngôi sao xa xôi, Cao điểm mùa hạ.
Nhận định về con người và những tác phẩm của nữ văn sĩ Lê Minh Khuê.
Nhà phê bình văn học Cao Thị Hồng từng chia sẻ.
Nhà văn không hề ảo tưởng về cuộc sống, vì thế chị không quay lưng lại với những nỗi đau nhân thế.
Với ý thức, viết về cái ác cũng là một sự thức tỉnh nhân tính.
Lê Minh Khuê đã dám dấn thân, hòa nhập với những thân phận đang chìm dưới đáy sâu của xã hội.
Nhìn thẳng vào nỗi đau, niềm nhức nhối của con người trong sự bủa vây của sự gia tăng cái ác.
Báo động khẩn thiết về sự khô.
Kiệt nhân tính đang xuất hiện ở khắp nơi.

tôi là tôi thích viết về tài hậu chiến
thứ hai nữa là cái hậu chiến của mình nó khắt hiệp
Nó có xung đột gì thì lúc đấy nó.
Giải quyết với nhau. Tôi là tôi thích viết về đề tài hậu chiến. Thứ hai nữa là cái hậu chiến của mình nó khắc nghiệt, nó không đơn giản. Cho nên là những cái câu chuyện hay nhất là thường ở đằng sau cuộc chiến tranh.
Với một nhà văn, nhà báo trưởng thành trong cuộc chiến.
Có lẽ tài sản lớn nhất của nhà văn Lê Minh Khuê chính là những ký ức đẹp nhưng cũng đượm buồn.
ký ức chiến tranh
Ký ức chiến tranh đã thôi thúc bà phải cầm bút và được tái hiện qua Những ngôi sao xa xôi.
Chuyện kể về ba nữ thanh niên sung phong gan dạ, trách nhiệm và yêu đời.
Phương Định, Nho và Thao thuộc tổ trinh sát mặt đường tại một trọng điểm trên tuyến đường Trường Sơn.
Nhiệm vụ của họ là quan sát khi địch ném bom, đo khối lượng đất đá cần phải san lấp.
Đánh dấu vị trí các quả bom chưa nổ và phá bom.
Công việc hết sức nguy hiểm. Dù.
Vậy, cuộc sống của ba cô gái vẫn có những niềm vui hồn nhiên của tuổi trẻ.
Những giây phút thanh thản, mơ mộng và đặc biệt là gắn bó, yêu thương nhau trong tình đồng đội.
Tuy nhiên, bên cạnh cái nhìn tích cực, đầy lạc quan ấy.
Nhà văn Lê Minh Khuê vẫn không thể quên đi những khốc liệt, dữ dằn, trớ trêu mà chiến tranh đem lại.
Đó là chuyện của tác phẩm Nhiệt đới gió mùa.
Với truyện ngắn sáng tác năm hai nghìn.
Nữ nhà văn xứ Thanh thể hiện rõ cách viết mới lạ, tiêu biểu cho số ít những nhà văn, tác phẩm viết về đề tài chiến tranh thời bấy giờ khi đề cập đến những xung đột mà ít người nhắc đến.
Đó là khi bà ẩn chứa những day dứt, giằng xé sau những nụ cười sâu cay.
Trong cái chuyện Nhiệt đới gió mùa ấy, nó bao quát một cái lịch sử Việt Nam suốt 50 năm.
Từ cách mạng.
Sau năm bảy nhá.
Trong đấy thì tôi có viết về rất rằng dịt rất là nhiều chi tiết.
Để làm thế nào?
Có thể nói lên được cái cuộc sống.
Suốt 50 năm.
Tôi thì tôi chỉ muốn cho mọi người.
Tất cả những cái tội ác.
Những cái hận thù hãy dừng lại.
Bởi vì chúng ta cùng.
Trong một cái.
Đới gió mùa này.
Và tất cả mọi người đều khổ như nhau.
Là người đồng nghiệp, công tác cùng nhà văn Lê Minh Khuê tại nhà xuất bản Hội Nhà văn.
Nhà văn Nguyễn Quang Thiều, Phó Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam vẫn luôn dành sự quan tâm đặc biệt đến mỗi tác phẩm của bà.
Với nhà văn Nguyễn Quang Thiều, đọc truyện ngắn của Lê Minh Khuê, dù khốc liệt, gai góc đến đâu, nhưng ông vẫn nhận thấy ở đó sự nữ tính.

Tác phẩm của nhà văn Lê Minh Khuê, bất kể ở đề tài chiến tranh hay thời kỳ hậu chiến, vẫn luôn được ông đánh giá cao về mặt nội dung và hình thức thể hiện.
Nhà văn Lê Minh Khuê là một người lính có thể nói vậy.
Chị đi vào chiến trường và làm trên đường mòn Hồ Chí Minh trong năm tháng mà còn rất trẻ tuổi.
Ở đó cái hiện thực chiến tranh đã ùa vào chị như ùa vào một người lính.
Nhưng với một trái tim của phụ nữ, với tình cảm của phụ nữ và tất cả những mẫn cảm của người phụ nữ, thì tất cả cuộc chiến tranh khốc liệt đấy nó không vào một cách thô nháp và nguyên vẹn trong tác phẩm của chị.
Mà ở đó vẫn bằng cái giọng kể dịu dàng, day dứt, xa xôi và đầy đầy khắc khoải của một người phụ nữ.
Và những câu chuyện ngay cả trong chiến tranh.
Trong năm tháng chiến tranh thì những câu chuyện chị kể về mỗi con người bình dị nhất.
Cho những khoảng khắc bình dị nhất trong đời thường.
Nó vẫn chứa đựng trong đó một vẻ đẹp và một những cái điều, những giá trị bình dị nhất của con người.
Văn chương của chị nó mang một đặc trưng riêng trong tất cả cái giọng kể đấy của chị.
Giọng kể như là một người mẹ, một người chị, thậm chí sau này như một người bà ngồi xuống và kể một câu chuyện.
Cho dù cái câu chuyện đó là một câu chuyện quá đau đớn.
Về cuộc đời hay về số phận hay về năm chiến tranh tàn khốc.
Thì vẫn là một giọng kể vô cùng giản dị, đẹp đẽ, mơ hồ và đầy ấm áp.
Không chỉ tạo nên chất lãng mạn đặc trưng trong mỗi tác phẩm.
Nhắc đến Lê Minh Khuê, giới văn đàn Việt Nam còn nhắc đến một trong những cây bút đi đầu trong khai thác, xây dựng đối thoại.
Theo đánh giá của các nhà văn, những cuộc đối thoại trong truyện ngắn của Lê Minh Khuê gọn gàng, chắc chắn và ít khi thừa lời.
Nếu theo dõi vừa đủ những tác phẩm của bà.
Độc giả không khó nhận ra nhiều cuộc đối thoại cũng chính là giọng điệu Lê Minh Khuê giữa đời thường.
Chân thật, bình dị nhưng cũng đầy cá tính.
Tôi thích nhất đó là tập Những ngôi sao xa xôi.
Một trong những tập truyện ngắn mà gây ấn tượng của những năm mà đang chiến tranh, từ 70 cho đến 75.
Và chỉ viết về vì chúng tôi đã gặp rất nhiều thanh niên xung phong.
Thì chị viết rất giỏi, giọng văn rất hồn hậu và nó như một cái bài ca. Và có lẽ rằng là viết truyện ngắn về thanh niên xung phong.

Và hầu như là để gọi là lược bớt hoặc là thừa hầu như không có. Và văn chương với cái Giang rất là dung dị, chân thành và chị rất giỏi trong những cái đối thoại nhân vật văn học. Được những người đồng nghiệp, đồng đội cùng thời đánh giá cao.
Văn phong trong các tác phẩm của Lê Minh Khuê còn trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ đối với nhiều thế hệ nhà văn, nhà thơ tiếp nối. Đều là.
và dòng vong rất hồn hậu và nó như một cái bài ca
và có lẽ rằng viết chuyện ngắn về thanh niên sung phong thì có lẽ không ai vượt qua được lê minh khuê
và sau này tôi lại ngạc nhiên nữa là khi chị viết về thời khi đất nước hòa bình
Là những cái tác giả nữ viết văn và cũng có chung một cái đề tài, một cái mảng đề tài cũng tương đối là gần gũi, đó là cái đề tài chiến tranh cách mạng và cái người chiến sĩ. Thì tôi thấy rằng là cái điều rất đáng học hỏi từ nhà văn Lê Minh Khuê chính là cái sự điềm tĩnh, bền bỉ và thực sự là cầu thị trên mỗi trang văn của mình.

bi kịch nhỏ thì thực ra đó là những cái bi kịch lớn